Tiếp tục với những thông tin khác, Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô chở 4 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đi qua địa bàn tỉnh.
Trước đó trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai xe ô tô do lái xe trú quận 7 thành phố Hồ Chí Minh điều khiển, trên xe chở 4 người nước ngoài nhập cảnh trái phép.